Tại Phủ Chủ tịch, Văn phòng Chủ tịch nước phối hợp với Bộ Ngoại giao tổ chức lễ trao quyết định của Chủ tịch nước.
Bổ nhiệm trưởng cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài nhiệm kỳ.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dự và trao quyết định cho 22 đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam ở nước ngoài.
Cùng dự lễ trao quyết định có đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đồng chí Đào Việt Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch nước, đại diện lãnh đạo Bộ Ngoại giao, Văn phòng Chủ tịch nước.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhiệt liệt chúc mừng các trưởng cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài nhiệm kỳ.
Nhấn mạnh đây là vinh dự to lớn và cũng là trách nhiệm vẻ vang mà Đảng và Nhà nước, nhân dân tin tưởng giao phó.
Chủ tịch nước lưu ý các trưởng cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài nhiệm kỳ.
2017-2020 nhận nhiệm vụ vào thời điểm rất quan trọng, có tính định hình cho cả giai đoạn sắp tới.
Nhiệm vụ đối ngoại trong giai đoạn cách mạng mới đặt ra rất nặng nề, đòi hỏi phải có tư duy, cách nhìn mới, biến cơ hội thuận lợi thành hiện thực.
Định vị Việt Nam sao cho có lợi nhất trên bàn cờ chiến lược đang thay đổi.
Chủ tịch nước giao nhiệm vụ cho các trưởng cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài cần nắm vững các phương châm.
Kiên định mục tiêu tổng quát cho 5 năm tới là đẩy mạnh toàn diện, đồng bộ công cuộc đổi mới, phát triển nhanh và bền vững.
Thực hiện hiệu quả ba nhiệm vụ đối ngoại trọng tâm là giữ vững môi trường hòa bình, ổn định, tranh thủ các nguồn lực bên ngoài.
Kiên quyết kiên trì bảo vệ độc lập, chủ quyền và lãnh thổ thiêng liêng của Tổ quốc, nâng cao vị thế uy tín của đất nước trên trường quốc tế.
Thay mặt các trưởng cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài nhiệm kỳ 2017-2020, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tại Vương quốc Campuchia Vũ Quang Minh bày tỏ niềm vinh dự, tự hào được giao trọng trách, cam kết làm hết sức mình để hoàn thành nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin tưởng giao phó.
Các trưởng cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài sẽ luôn kiên định, kiên trì, kiên quyết bảo đảm lợi ích tối cao của quốc gia, dân tộc.
Chủ động tích cực xây dựng và duy trì môi trường hòa bình, đóng góp vào công cuộc hội nhập quốc tế của đất nước.
Tranh thủ mọi nguồn lực quốc tế để thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội, củng cố và nâng cao vị thế của đất nước trên trường quốc tế.